Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiển.
Chào mừng Phó Thủ tướng Singapore Teo Chee Hean sang thăm Việt Nam và tham dự sự kiện đặc biệt kỷ niệm 20 năm thành lập khu công nghiệp Việt Nam Singapore đầu tiên tại Bình Dương.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định sự có mặt trên ba miền của các khu công nghiệp Việt Nam Singapore đã trở thành biểu tượng của sự hợp tác thành công giữa hai nước.
Đồng thời nhấn mạnh với sự gắn bó và tin cậy lẫn nhau giữa lãnh đạo, chính phủ và nhân dân hai nước, đó sẽ là động lực đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Hiện Singapore liên tục là đối tác thương mại và đầu tư hàng đầu tại Việt Nam, kim ngạch hai chiều năm 2015 đạt hơn 9 tỷ đô la Mỹ, cùng với hơn 1.600 dự án tại Việt Nam với tổng vốn đầu tư đạt gần 38 tỷ đô la Mỹ. Đánh giá cao quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.

Đánh giá cao việc Việt Nam là một trong những quốc gia sáng lập TPP, Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền nhấn mạnh điều này đã giúp Việt Nam gửi đi một tín hiệu rõ ràng về định hướng lập pháp, giúp Việt Nam giành được lợi thế trong quá trình thu hút đầu tư và hội nhập sâu rộng hơn với quốc tế.
Phó Thủ tướng cũng hứa sẽ chuyển lời đề nghị của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tới Chủ tịch Quốc hội Singapore để sớm thúc đẩy tiến hành thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.